Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của không khí lạnh liên tục tăng cường xuống nước ta.
Kết hợp với gió đông nam ẩm cũng đang hoạt động ổn định dần.
Vì thế thời tiết ở Bắc Bộ được dự báo sẽ giảm mưa nhanh.
Toàn vùng vẫn duy trì trạng thái nhiều mây trong buổi sáng.
Riêng khu vực đồng bằng và ven biển có thể có lất phất mưa.
Nhưng đến trưa và chiều trời sẽ chuyển khô ráo.
Tuy nhiên, do nằm sâu trong khối không khí lạnh với cường độ mạnh.
Nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở các tỉnh Bắc Bộ có tăng nhưng không tăng nhiều.
Cao nhất ngày giao động ở ngưỡng từ 23 cho đến 25 độ.
Nhiễu động gió đông và không khí lạnh được dự báo sẽ tiếp tục là tác nhân gây mưa.
Cho khu vực Trung Bộ trong ngày hôm nay.
Cụ thể ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở xuống đến Quảng Bình.
Có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến là từ 50 cho đến 100 mm.
Một số nơi trên 150 mm.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Cũng có mưa to.
Thậm chí có nơi mưa rất to với lượng mưa có thể lên tới trên 100 mm.
Thậm chí có nơi trên 200 mm.
Mưa lớn tiếp tục kéo dài, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Nam.
Nguy cơ ngập lụt diện rộng vùng trũng thấp các khu đô thị.
Tại các tỉnh từ Nghệ An đến Hà Tĩnh.
Do có mưa nên nhiệt độ ở miền Trung vẫn giảm thấp.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở xuống đến Quảng Bình.
Với mức nhiệt là từ 21 cho đến 24 độ.
Khu vực từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Nhiệt độ là từ 25 cho đến 27 độ.
Còn ở khu vực Nam Trung Bộ.
Ngày nắng, chiều tối và đêm chỉ có mưa ở một vài nơi.
Nên nhiệt độ cao hơn, giao động trong khoảng từ 28 cho đến 31 độ.
Hôm nay, ở Tây Nguyên và Nam Bộ khá ít mưa.
Có chăng chỉ là mưa rông ở một vài nơi vào chiều và tối.
Còn ban ngày thì trời nắng.
Nhiệt độ trưa chiều phổ biến ở mức 26 cho đến.

Và từ 29 cho đến 32 độ ở khu vực Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển miền Trung.
Từ Quảng Trị xuống đến Quảng Ngãi.
Và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục có gió đông bắc mạnh trên cấp sáu.
Kèm theo gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.
Tại các khu vực trên cả nước.